Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang trong thời kỳ mùa khô nên các tỉnh thành phía Nam vẫn là nơi tạnh giáo và có nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Cụ thể tại Tây Nguyên, mức nhiệt trưa chiều sẽ giao động từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ, miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 34 độ và có nắng nóng cục bộ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết cũng không có nhiều biến động khi chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ với mức nhiệt tăng lên ở ngưỡng 17 hai mươi năm độ.
Còn tại khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, về đêm có mưa vài nơi, ban ngày có nắng.
Cùng nền nhiệt giao động từ 20 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành miền Bắc, tại đây chỉ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trời vẫn rét về đêm và sáng, với mức nhiệt thấp nhất giao động từ 15 đến 18 độ.
Còn ban ngày trời hưởng nắng nên mức nhiệt cao nhất.
Giao động từ 23 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông mạnh cấp 3, cấp 4, với nhiệt độ từ 22 đến 27 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Với nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, sáng sớm và đêm có mưa nhỏ và sương mù, gió.